Nhân dịp đang có chuyến công tác và làm việc tại Lào, ngày 12 tháng 9, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Quyết định ủng hộ số tiền 90 triệu kíp Lào, tương đương với khoảng gần 240 triệu đồng.
Để cùng chia sẻ với chính quyền và nhân dân Lào về những khó khăn đang gặp phải do thiên tai lũ lụt.
Sáng nay, đoàn đại biểu Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng do đồng chí Trung tướng Hoàng Xuân Chiến làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu Cục Bộ đội Biên phòng Lào do đồng chí Thiếu tướng Siphan Phothavong làm trưởng đoàn.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã ký biên bản hội đàm năm 2019 giữa Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Bộ Quốc phòng với Cục Bộ đội Biên phòng Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Lào.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Bộ Quốc phòng, Trung tướng Hoàng Xuân Chiến.
Đã trao 90 triệu kíp Lào, tương đương 10.000 đô la Mỹ cho Bộ Quốc phòng Lào.
Nhằm giúp nhân dân Lào khắc phục một phần hậu quả lũ lụt, sớm ổn định cuộc sống.